Trong ngày 29 tháng 11, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị.
Thành phố Cần Thơ có buổi tiếp xúc với hơn 200 cử tri quận Thốt Nốt sau kỳ họp thứ 8.
Quốc hội khóa 14, tại buổi tiếp xúc, cử tri quận Thốt Nốt vui mừng, phấn khởi với nhiều dự án luật.
Được thông qua tại kỳ họp, nhất là luật lao động sửa đổi, luật dân quân tự vệ sửa đổi.
Quốc hội đưa các vấn đề quan trọng của đất nước ra bàn thảo, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao.
Những ý kiến, đặc biệt là các vấn đề đầu tư công về giao thông, về ứng dụng các tiến bộ khoa học.
Kỹ thuật vào sản xuất chưa nhiều. Các vấn đề cử tri đặt ra sẽ được ghi nhận và tổng hợp.
Gửi đến Quốc hội trong kỳ họp tới.